Thưa quý vị và các bạn, sau 13 tuần công bố cấp độ dịch, tuần qua, thành phố Hồ Chí Minh lần đầu tiên công bố cấp độ dịch 1 vùng xanh.
Điều này khiến nhiều phụ huynh băn khoăn về kế hoạch đi học trở lại của học sinh, đặc biệt là đối với các em ở bậc mầm non, tiểu học và lớp 1.
Vào chiều 10 tháng 1, ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng công tác chính trị tư tưởng Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết.
Việc tổ chức dạy học trực tiếp cho các em học sinh trên địa bàn thành phố được thực hiện theo kế hoạch và chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay đối tượng đi học trực tiếp là các em học sinh từ lớp 7 đến lớp 12.
Ngoài ra, từ ngày 4 tháng 1, các trung tâm ngoại ngữ, tin học cơ sở, giáo dục, đơn vị hoạt động giáo dục kỹ năng sống và hoạt động giáo dục ngoài giờ chính khóa được tổ chức.
Học tập trực tiếp.
Theo đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo, tùy theo cấp độ dịch mà các cơ sở sẽ thay đổi trong việc dạy học trực tiếp.
Khi thay đổi cấp độ dịch thì các cơ sở giáo dục sẽ thay đổi việc dạy học, tương ứng thể hiện sự linh hoạt trong dạy học trực tiếp trong thời điểm phòng chống dịch.
Hiện nay do thời gian học tập trực tuyến kéo dài nên thành phố Hồ Chí Minh nhiều học sinh đã rút học bạ chuyển về quê.
Ông Trọng cho biết, theo thống kê nhanh của cấp tiểu học đã có 7.500 học sinh thực hiện hồ sơ chuyển trường.
Học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông thì phần lớn đang trở lại trường và chỉ còn khối 6 đang học trực tuyến nên số hồ sơ chuyển trường rất ít.
Sau 4 tuần triển khai dạy học trực tiếp đối với học sinh hai khối 9 và 12 và một tuần triển khai mở rộng đối với các khối 7.
Từ ngày 13 tháng 12 đến ngày 7 tháng 1, tỷ lệ học sinh đi học trực tiếp cụ thể là khối 7 đạt 92,4%, khối 8 đạt 95,48%, khối 10 đạt 95,85% và khối 11 đạt 93.
Con số này cao hơn rất nhiều so với tỷ lệ khảo sát phụ huynh đồng thuận cho con đến trường trước đó chỉ đạt từ.